Tình trạng ngập nặng cũng đã diễn ra tại tỉnh Quảng Nam do nước sông dâng cao.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phương này hiện đã bị cô lập hoàn toàn.
Để đối phó với tình trạng này, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã huy động lực lượng giúp đỡ người dân di chuyển khỏi vùng ngập lụt.
Đồng thời hướng dẫn các lái xe di chuyển tránh các cung đường ngập sâu.
Công tác này đã được phóng viên thường trú tại Quảng Nam ghi nhận lại.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì quốc tuyến quốc lộ qua địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Đã bị tê liệt hoàn toàn do nước ngập quá sâu.
Phương tiện duy nhất có thể đi lại là bằng thuyền hoặc cano.
Hiện nay thì các lực lượng chức năng đang bố trí lực lượng để sơ tán dân khẩn cấp.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại tuyến quốc lộ 1A đoạn qua ngã ba Kỳ Lý, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Đã bị nước cô lập hoàn toàn, tuyến đường ngập sâu trong nước hơn 1 mét.
Ngoài ra, đoạn quốc lộ 1A qua các xã Bình An, Bình Trung và Bình Tú, huyện Thăng Bình.
Nước cũng đã ngập gần 1 mét.
Các phương tiện không thể di chuyển qua đây được.
Hiện nay, Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Quảng Nam điều động hàng chục cán bộ.
Chiến sĩ lập rào chắn và hướng dẫn ô tô chạy lên hướng đường cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Tránh lũ, đồng thời cử lực lượng cảnh sát giao thông và huy động phương tiện tham gia giúp đỡ người dân.
ngoài ra đoạn quốc lộ một a qua các xã bình an bình trung và bình tú huyện thăng bình
Giúp đỡ bà con di chuyển và sơ tán người dân ra khỏi những vùng ngập sâu.
Đồng thời, phối hợp với các lực lượng vũ trang khác vào từng nhà dân còn mắc kẹt để sơ tán.
Hoặc phân phát nước uống, lương khô, mì tôm. Hàng trăm hộ dân đã được sơ tán di rời đến nơi ở an toàn.

ngoài ra đoạn quốc lộ một a qua các xã bình trung và bình tú huy động phương tiện tham gia giúp đỡ người dân ra khỏi những vùng ngập sâu
ngoài ra đoạn quốc lộ một a qua các xã bình trung và bình tú huy động phương tiện tham gia giúp đỡ người dân ra khỏi những vùng ngập sâu